Sáng nay tại trụ sở Chính phủ, Phó Thủ tướng Chính phủ Trần Hồng Hà chủ trì cuộc họp với các bộ ngành về dự thảo đề án.
Phát triển nguồn nhân lực công nghiệp bán dẫn đến năm 2030, định hướng đến năm 2045.
Công nghiệp bán dẫn là hạt nhân của ngành công nghiệp điện tử.
Đây là ngành công nghiệp quan trọng, cốt lõi cho sự phát triển công nghệ hiện đại.
Ứng dụng trong nhiều ngành công nghiệp khác và trong quốc phòng an ninh.
Trong xu hướng đa dạng hóa chuỗi cung ứng từ sau đại dịch COVID-19.
Và diễn biến phức tạp về địa chính trị trên thế giới, cũng như tận dụng nguồn nhân lực giá rẻ.
Các doanh nghiệp ngành bán dẫn bắt đầu chuyển hướng đến các nước châu Á để đặt trụ sở.
Trong đó có Việt Nam.
Những thỏa thuận hợp tác với các quốc gia trên thế giới trong ngành công nghiệp bán dẫn.
Đã tạo cơ hội thuận lợi để Việt Nam tham gia vào chuỗi giá trị ngành công nghiệp bán dẫn toàn cầu.
Trên cơ sở đó, dự thảo đề án phát triển nguồn nhân lực ngành công nghiệp bán dẫn đến năm 2030.
tầm nhìn đến năm 2045 nhằm chuẩn bị nguồn nhân lực chất lượng cao và khan hiếm của ngành công nghiệp bán dẫn.
Đề án đặt mục tiêu đến năm 2030, kỹ sư Việt Nam tham gia sâu vào quy trình thiết kế các vi mạch bán dẫn hiện đại.
Làm chủ được công nghệ đóng gói và thử nghiệm, từng bước nắm bắt được công nghệ trong công đoạn sản xuất.
Và đào tạo được 50.000 kỹ sư phục vụ ngành công nghiệp bán dẫn trong tất cả các công đoạn.
Để đạt được mục tiêu trên, dự thảo đề án cũng đã xây dựng những nhiệm vụ về đào tạo và đầu tư cơ sở vật chất.
Bao gồm đào tạo giảng viên, sau đại học, đào tạo ngắn hạn, chuyển tiếp, đào tạo tiếng Anh.
Đầu tư xây dựng các trung tâm đào tạo, nghiên cứu và ươm tạo doanh nghiệp vi mạch bán dẫn.
Xây dựng cổng thông tin hỗ trợ đào tạo nhân lực ngành bán dẫn, đóng góp thêm vào dự thảo đề án.
Các trường đại học cho rằng đề án cần có thêm cơ chế về hợp tác nước ngoài.
Cơ chế sử dụng cơ sở vật chất đào tạo ngành mới, phòng nghiên cứu vật lý, cơ chế thu hút ngành học.